Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội diễn ra vào sáng nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các quận huyện tiếp tục ra soát.
Cách ly ngay các trường hợp liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Hiện nay có trường hợp bệnh nhân phải 23 ngày sau mới xét nghiệm có kết quả dương tính với dịch covid mười chín.
Ông Nguyễn Đức Trung đề nghị các quận huyện xem xét kéo dài thời gian cách ly không chỉ là 14 ngày.
Đối với các trường hợp từ khu cách ly tập trung về.
Cần yêu cầu thực hiện nghiêm việc cách ly thêm tại nhà trong vòng 14 ngày.
Đồng thời đề nghị Sở Y tế khẩn trương giả soát, bổ sung trang thiết bị y tế cho các cơ sở y tế.
Tiến hành đấu thầu các gói mua thiết bị y tế ngay trong tháng 4.
Xây dựng quy trình khám chữa bệnh, điều tra lịch sử dịch tễ của người bệnh đến khám tại các cơ sở y tế.
Bảo đảm nguyên tắc luôn chủ động trong mọi tình huống.